Thực hiện tháng cao điểm xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trong dịp Tết Trung thu.
Ngày 3 tháng 9 tại xóm 4 Yên Bài, Tự Lập, Mê Linh, Hà Nội, đội 4 phòng Cảnh sát môi trường Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý Thị trường đã tiến hành kiểm tra điểm tập kết thực phẩm.
Phát hiện hàng nghìn sản phẩm bao gồm nguyên liệu làm trà sữa, bột pha chế, siro hoa quả, bột trà xanh.
Do nước ngoài sản xuất và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Địa điểm tập kết số hàng trên do Lò Văn Nam, sinh năm 1989, trú tại xóm 4 Yên Bài, Tự Lập, Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Thuê để làm nơi giao dịch hàng hóa. Sau khi bị phát hiện và thu giữ, đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chủ cơ sở xác nhận số hàng trên được thu mua trôi nổi trên thị trường, sau đó được bán lại cho các cửa hàng kinh doanh trà sữa.
Nước hoa quả trên địa bàn Hà Nội.
Các số hàng trên đều do nước ngoài sản xuất.
Tận dụng thì đây là cái ngoại thành của Hà Nội ít bị các cái cơ quan chức năng, mà để phòng tránh cái sự kiểm tra của các cơ quan chức năng thì chủ cơ sở đã lựa chọn địa điểm là ngoại thành để là nơi cất giấu hàng hóa. Và cái phương thức giao nhận hàng hóa của các đối tượng thì thường là vào những khung giờ sáng sớm hoặc tối muộn để phòng tránh cái sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Và để có thể phát hiện và xử lý thành công vụ việc thì là lực lượng chức năng đã tốn rất nhiều thời gian để mật phục.
Và cũng như là để có thể phát hiện được cái quy luật hàng hóa cũng như là sai phạm của chủ cơ sở để tiến hành xử lý.
Hiện tại tổ công tác đang tiến hành điều tra và thu thập thông tin đầu ra của chủ cơ sở để tiến hành xử lý theo quy định.